Theo Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa, trong quý 1 năm 2020, lượng khách du lịch Trung Quốc đến Khánh Hòa giảm từ 95 đến 100%.
Khách quốc tế khác giảm từ 50 đến 70% và khách du lịch nội địa giảm trên 40%.
Sở Du lịch Khánh Hòa đã triển khai nhiều giải pháp nhằm thu hút, phục hồi khách du lịch, ứng phó với tác động của dịch COVID-19.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, lượng khách du lịch chiếm vị trí nhất nhì của Khánh Hòa là Trung Quốc và Hàn Quốc.
Đều giảm 100%. Việc xúc tiến các thị trường du lịch mới cũng gặp không ít khó khăn vì chưa biết tình hình dịch bệnh sẽ diễn biến thế nào.
Thị trường nào sẽ an toàn với dịch bệnh.
Như là tất cả các công ty lữ hành đón khách Trung Quốc ấy, thì là dự định là khoảng đến đầu tháng 6 là có thể quay trở lại để làm việc hay là đón khách.
Nhưng đó là cái dự định và cái kế hoạch thôi, còn cũng phải phụ thuộc vào cái tình hình dịch bệnh.
Trong cái thời gian mà chúng ta không có cái lượng khách Trung Quốc còn ở lại đây thì chúng ta có một cái kích cầu cho cái thị trường nội địa.
Cực kỳ tốt. Đặc biệt nhất là cái gói kích cầu này là một cái combo gom lại tất cả từ gọi là hàng không, vận chuyển, rồi cơ sở lưu trú, điểm vui chơi giải trí.
Để du lịch Khánh Hòa khởi sắc trong thời gian tới, rất cần sự hỗ trợ cụ thể của chính phủ như giãn thuế, giảm lãi suất cho vay, xây dựng các phương án kiểm soát tốt dịch bệnh.
Bên cạnh đó, các khu điểm du lịch có chính sách khuyến mãi, giảm giá vé tham quan, thực hiện quy định bảo đảm an toàn cho du khách, nâng cao chất lượng dịch vụ, xây dựng hình ảnh du lịch Khánh Hòa là điểm đến an toàn để du khách an tâm khi đến nghỉ dưỡng.